Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Đã có hơn 3.500 ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước thông qua các đoàn đại biểu Quốc hội.
Và hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, các tổ chức thành viên.
Trong đó, những bất cập của ngành giáo dục thời gian gần đây là vấn đề được nhiều cử tri quan tâm nhất.
Cử tri, nhân dân ghi nhận Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tăng cường công tác quản lý giáo dục tại các địa phương.
Cơ sở, chấn chỉnh những lệch chuẩn về đạo đức, lối sống của một bộ phận giáo viên, công chức, viên chức trong ngành.
Phòng chống bạo lực học đường.
Tuy nhiên, cử tri, nhân dân lo lắng, bức xúc trước một số vụ việc do bất cần, thiếu trách nhiệm của giáo viên.
Quản lý, lãnh đạo một số cơ sở giáo dục dẫn đến tai nạn, rủi ro cho học sinh.
Trong đó có vụ việc bỏ quên học sinh trên xe.
Của trường Gateway Hà Nội làm một học sinh tử vong.
Vụ việc bỏ quên học sinh trên xe của cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí.
Ở thôn Đoài, Hoàn Sơn, Tiên Du, Bắc Ninh là một học sinh bị hôn mê.
Bên cạnh đó, cử tri nhiều địa phương kiến nghị làm rõ trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong việc xảy ra gian lận thi cử tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Có thể nói, những sai phạm chủ yếu là do lỗi chủ quan của cán bộ giáo dục tại một số địa phương.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo là cơ quan chịu trách nhiệm cao nhất về cả kỳ thi nói chung.
Là đơn vị tổ chức kỳ thi do chính mình xây dựng.
Nhưng thực tế cho thấy Bộ còn chưa kiểm soát tốt được toàn bộ tình hình diễn biến trong kỳ thi 2015.
Đặc biệt là quá trình chấm thi.
Chúng tôi là những người cử tri của người dân Đà Nẵng. Thứ nhất là đề nghị Quốc hội là phải có quyết sách thật đúng, hợp lòng dân. Kỳ vọng thứ hai là vấn đề đối với đại biểu Quốc hội là người đại diện của nhân dân.
Cho nên là cũng phải làm sao là những đại biểu này nói được cái tiếng nói của nhân dân.
Phản ánh hết được cái vấn đề bức xúc đối với của nhân dân.
Cái thứ ba đó là các cái đạo luật lần này là mang tính coi như là sát thực với đời sống.
Thí dụ như vấn đề lao động, tăng cái giờ lao động hoặc là giảm giờ lao động.